Hướng tới kỷ niệm 40 năm ngày ký hiệp ước hữu nghị và hợp tác, 55 năm ngày thiết lập quan hệ ngoại giao Việt Nam Lào.
Kỷ niệm 86 năm Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh, tỉnh đoàn Hà Tĩnh phối hợp với Hội Thầy thuốc trẻ của tỉnh.
Đã đến thăm và khám chữa bệnh cho nhân dân làng hữu nghị thanh niên biên giới Việt Nam Lào, tỉnh Bô ly Khăm Say.
Nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Cách mạng Lào.
Trong khuôn khổ buổi lễ bàn giao dự án làng hữu nghị thanh niên biên giới Việt Lào.
Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh phối hợp cùng Hội Thầy thuốc trẻ Hà Tĩnh đã cử hơn 20 cán bộ y bác sĩ Bệnh viện Đa khoa tỉnh Hà Tĩnh.
Sang thăm và khám chữa bệnh, cấp phát thuốc miễn phí cho nhân dân trong vùng và các gia đình thanh niên trong làng hữu nghị thanh niên biên giới Việt Lào.
Người dân các bộ tộc Lào anh em rất phấn khởi và vui mừng khi được các y bác sĩ Việt Nam khám và cấp thuốc miễn phí.
Được biết đây là lần thứ hai các bác sĩ sang thăm khám, nhưng lần thứ nhất tôi không đến được.
Tôi ở gần đây, ngay bản Khăm Tha Bít. Chúng tôi rất vui mừng vì đoàn cán bộ y tế Việt Nam thăm khám và cấp thuốc miễn phí.
Chúng tôi rất vui mừng và cảm kích.
Đội ngũ thầy thuốc trẻ tham gia tình nguyện chủ yếu đến từ các khoa dược, nội tổng hợp, nhi, chẩn đoán hình ảnh, chấn thương chỉnh hình, da liễu của Bệnh viện Đa khoa Hà Tĩnh.
Đây là đội ngũ thầy thuốc trẻ có kinh nghiệm chuyên môn tốt.
Sự có mặt của họ ở đây khiến nhân dân các bộ tộc Lào anh em cảm nhận sâu sắc hơn tình hữu nghị và mối quan hệ đặc biệt gắn bó keo sơn giữa hai dân tộc Việt Nam Lào.
Những người dân ở cái vùng biên giới Việt Lào này thì cái điều kiện chăm sóc y tế là rất kém, cho nên là khi mà có các cái đoàn khám chữa bệnh cấp phát thuốc miễn phí.
Về như thế này thì họ rất tích cực đến để mong muốn được các cái điều dưỡng, các cái bác sĩ, các cái dược sĩ có thể là khám tư vấn được cấp phát thuốc miễn phí để cho họ chữa khỏi các cái bệnh mắc phải.
Thăm hỏi và khám chữa bệnh miễn phí cho nhân dân nước bạn Lào anh em là một trong những hoạt động đầy ý nghĩa của tuổi trẻ Hà Tĩnh, Hội Thầy thuốc trẻ Hà Tĩnh nhằm kỷ niệm 86 năm Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh.
Và hướng tới kỷ niệm 40 năm ngày ký hiệp ước hữu nghị, 55 năm ngày thiết lập quan hệ ngoại giao Việt Nam Lào.